hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giám đốc Công ty Cổ phần Truyền thông Đại Dương, Hoàng Văn Tuyến, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Đại Dương và Đỗ Trung Hiền, giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Alpha Beta về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Việc khởi tố các bị can này là thuộc giai đoạn 2 điều tra vụ án Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản
Liên quan đến vụ án, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 8 bị can, nâng tổng số bị can bị khởi tố trong vụ án này lên 11 bị can.
Trong số 11 bị can này có 3 bị can Hà Văn Thắm, Lê Thị Thu Thủy, Vũ Thị Thủy Dương đã bị xử lý trong giai đoạn 1 của vụ án.
Trừ Hà Văn Thắm và Lê Thị Thu Thủy đang thi hành bản án đã có hiệu lực pháp luật trong giai đoạn 1 của dự án.
Các bị can còn lại bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Ngày 9 tháng 11 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ocean Bank.
Qua xác minh ban đầu, Hà Văn Thắm đã chỉ đạo các lãnh đạo và nhân viên của Ocean Bank thực hiện việc lập khống.
Nâng khống các hợp đồng dịch vụ để rút tiền của Ocean Bank.
Sau đó được các đối tác hoàn trả lại trên 80 tỷ đồng, không đưa vào ngân hàng mà chuyển vào tài khoản cá nhân của Vũ Thị Thùy Dương quản lý.
Và chi vào các mục đích khác nhau.
Ocean Bank phải ghi nhận và hạch toán kế toán một khoản chi phí thực tế cho các hợp đồng khống, nâng khống.
Số tiền Ocean Bank đã chi và hạch toán vào tài khoản chi phí đối với 39 hợp đồng với 16 đối tác là gần 130 tỷ đồng.
Sau khi đối chiếu với kết quả giai đoạn 1 của vụ án Hà.
Văn Thắm và các đồng phạm, bước đầu cơ quan điều tra xác định hành vi của các bị can trong vụ án đã gây thiệt hại cho Ocean Bank hơn 35 tỷ đồng.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng xác định trong vụ án có dấu hiệu tội phạm giả mạo, khai man, thỏa thuận hoặc buộc người khác giả mạo, khai man.
Tẩy xóa tài liệu kế toán theo quy định tại Điều 221 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tham ô 26,5 tỷ đồng từ chế độ chính sách cho học sinh nghèo vùng cao.
Hai cán bộ phòng giáo dục và đào tạo huyện Sìn Hồ đã bị công an tỉnh Lai Châu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thị Minh Liễu và Trần Thị Huệ là kế toán trưởng và thủ quỹ của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Sìn Hồ.
Số tiền mà các đối tượng này tham ô tính từ năm 2017 đến tháng 5 năm 2019 là trên 26,5 tỷ đồng.
Nguồn tiền các đối tượng tham ô là tiền chế độ chính sách dành cho học sinh nghèo, tiền chi thường xuyên của đơn vị.
Hiện Công an tỉnh Lai Châu đang tập trung làm rõ hành vi tham ô, chiếm đoạt ngân sách, đồng thời mở rộng điều tra xác minh xem có dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và các dấu hiệu vi phạm khác đối với các tổ chức cá nhân liên quan.
Từng là bạn bè quen biết với nhau, thế nhưng chỉ vì một vài mâu thuẫn mà đối tượng Trương Bá Nghĩa đã sẵn sàng đâm bạn của mình nhằm thỏa mãn sự bực tức.
Với hành vi giết người, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Được biết vào tối ngày 29 tháng 10, sau khi đi nhậu với bạn bè về, Nghĩa nhớ lại mâu thuẫn với anh Trần Anh Vũ, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, nên thủ sẵn một con dao đến quán nhậu trên đường đến đường Điện Biên Phủ để gặp anh Vũ để nói chuyện.
Đến dạng sáng ngày 30 tháng 10, khi không giải quyết được mâu thuẫn, cả hai xảy ra xô xát. Nghĩa đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm nhiều nhát khiến anh Vũ trọng thương bỏ chạy.
Anh Vũ bị thương tích 52% và được đưa đi cấp cứu kịp thời. Hiện công an quận Thanh Khê đã hoàn chỉnh hồ sơ để sớm đưa đối tượng ra xét xử trước pháp luật.
đến dạng sáng ngày ba mươi tháng mười khi không giải quyết được mơ thủ sẵn trong người đâm nhiều nhát khiến anh vũ trọng thương